Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc về chống dịch COVID-19, cùng với việc giảm tối đa nguồn lây nhiễm từ bên ngoài bằng mọi biện pháp, toàn dân sẽ phải thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng, những nơi tập trung đông người.
Thành phố Hà Nội là một trong những địa phương đi đầu trong công tác kiểm tra, nhắc nhở và xử phạt nội dung này, ghi nhận của truyền hình nhân dân trong những ngày đầu triển khai.
thành phố hà nội là một trong những địa phương đi đầu trong công tác kiểm tra nhắc nhở và xử phạt nội dung này ghi nhận của truyền hình nhân dân trong những ngày đầu triển khai
6 2013 của Chính phủ. Thực ra mình cũng không biết cái thông tin là mình bắt đầu phạt về cái việc cái đâu.
Bởi vì thực ra mình thấy là cái này nó cũng ở thành phố Hồ Chí Minh thì mình cũng có nghe nói, nhưng mà ở Hà Nội thì cũng tưởng là chưa áp dụng.
Bởi vì thực ra bây giờ cũng bảo là giữ khoảng cách an toàn nhất định 2 mét chẳng hạn.
Thì vấn đề bây giờ ví dụ mình nghĩ là mình đang đi ở trên đường này cũng nói chung là cái sự tiếp xúc của mình với cả người khác thì nó cũng ít, thành ra mình cũng hơi sơ suất.
Những ngày này, đội cảnh sát.
Giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với các tổ chức đoàn thể các phường quanh khu vực Hồ Gươm thường xuyên tổ chức tuyên truyền, vận động người dân đi tập thể dục, nghiêm túc đeo khẩu trang và không tụ tập đông người nơi công cộng.
Theo Ban Quản lý khu vực Hồ Hoàn Kiếm, khi thực hiện kiểm tra nhắc nhở, đa số người dân đều tuân thủ, chấp hành nghiêm, nhưng một số trường hợp phản ứng cho rằng đeo khẩu trang là bất tiện.
Cơ bản là những cái người dân mà người ta đeo khẩu trang, khi nhắc nhở người ta chấp hành thì mình nhắc nhở cho người ta chấp hành tốt.
Còn những cái trường hợp mà rồi ý thức chưa tốt, nhắc nhở rồi còn có cái thái độ mà chưa chấp hành ngay thì chúng tôi mời về phường trên dưới 30 trường hợp. Ngay sáng hôm nay thì cũng đã mời 6-7 trường hợp.
Đến nay trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có hai quận ra quân xử phạt nghiêm hành vi không đeo khẩu trang khi ra nơi công cộng là quận Ba Đình và Hoàn Kiếm.
Hàng trăm lượt người đã được nhắc nhở, nhiều người đã bị xử phạt hành chính. Đa số người vi phạm đã tự nhận thức và thay đổi hành vi của mình.